Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9 nhiệm kỳ 2016-2021 họp kỳ thứ 8 với nhiều nội dung quan trọng.
Về miễn nhiệm và bầu bổ sung một số chức danh, đồng thời tổ chức sơ kết giữa nhiệm kỳ.
Và đề ra phương hướng trong thời gian tới.
Kỳ họp được tiến hành khẩn trương, nghiêm túc với đại đa số ý kiến đại biểu Hội đồng Nhân dân nhất trí.
Bãi nhiệm đối với các chức danh trưởng ban đô thị thành phố đối với ông Tô Văn Hùng.
Miễn nhiệm Phó trưởng Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố đối với ông Lê Văn Quang.
Do xin nghỉ hưu trước tuổi và miễn nhiệm các chức danh ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đồng thời bầu bổ sung các chức danh gồm ông Tô Văn Hùng.
Giữ chức Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, ông Trần Chí Cường, Phó Giám đốc Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, làm trưởng ban Kinh tế, Ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bà Phan Thị Tuyết Nhung, Phó trưởng phòng tổng hợp Hội đồng Nhân dân thành phố.
Làm Phó trưởng Ban Kinh tế, Ngân sách, Hội đồng Nhân dân thành phố.